Ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát công bố bản luận tội, quan điểm giải quyết vụ án đối với 54 bị cáo trong vụ đại án chuyến bay giải cứu xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát đã luận tội đối với từng nhóm bị cáo theo các tội danh nhận hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đánh giá của Viện Kiểm sát, vai trò nhận hối lộ nhiều nhất trong vụ án là bị cáo Phạm Trung Kiên. Đây là bị cáo có hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng, nhận hối lộ nhiều nhất, thủ đoạn trắng trợn nhất, nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên án tử hình.
tại phiên tòa đại diện viện kiểm sát đã luận tội đối với từng nhóm bị cáo theo các tội danh nhận hối lộ đưa hối lộ môi giới hạn trong khi thi hành công vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản

Với các phương tiện vận chuyển khách tham quan, lực lượng chức năng đã tới từng phương tiện, yêu cầu thuyền trưởng các phương tiện tăng cường biện pháp đảm bảo an toàn, không cho hành khách ra lan can khi tàu di chuyển, đồng thời thông tin tới du khách về diễn biến bão và vận động du khách kết thúc sớm hành trình thăm vịnh để bảo đảm an toàn. Thì là cũng là một trải nghiệm thôi, nhưng mà vì cơn bão thì là để đảm bảo cho cả đoàn thì là nên về. Và cũng hơi buồn khi có cơn bão qua đây nhưng mà.
Với đặc thù các tuyến luồng đường thủy nội địa đan xen các tuyến luồng hàng hải, để đảm bảo an toàn cho các phương tiện, Phòng Cảnh sát đường thủy cũng phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương bố trí phương tiện, tăng cường tuần tra hướng dẫn các phương tiện vận tải hàng hóa về nơi tránh trú trước khi bão đổ bộ. Chúng tôi ở từ ở Ninh Bình ra đây thì tôi chưa
Hướng dẫn cho tôi là đi về cái điểm đỗ đấy là rất rất là tốt, thì tôi xin cảm ơn rất nhiều, tôi sẽ di chuyển luôn. Phòng cảnh sát đường thủy chúng tôi thứ nhất là triển khai tập trung tối đa phương tiện và lực lượng để thường trực chiến đấu. Cái thứ hai đấy là bố trí các cái tổ công tác tại các tuyến địa bàn trọng điểm, tiếp tục theo dõi sát sao tình hình của cơn bão số 1 để bổ sung lực lượng phương tiện tại những cái nơi xung yếu các cái địa bàn trọng điểm.
Dự kiến trong chiều nay, tất cả các phương tiện hoạt động trên vùng biển Vịnh Hạ Long, Bái Tử Long sẽ di chuyển về nơi tránh trú.

Một, các hãng hàng không đã điều chỉnh kế hoạch khai thác.
Các chuyến bay trong ngày hôm nay.
Các hãng hàng không nhận định ảnh hưởng của cơn bão số 1 có thể kéo dài.
Theo đó, hành khách đang có kế hoạch đến đi từ các sân bay bị ảnh hưởng.
Bởi cơn bão số 1, thường xuyên theo dõi cập nhật tình hình thời tiết.
Và thông tin từ các hãng bay để nắm hành trình, thời gian khởi hành.
Các hãng hàng không cam kết sẽ thực hiện hỗ trợ hành khách.
Trên các chuyến bay bị ảnh hưởng theo đúng chính sách.
Để ứng phó với bão số 1, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Tổ chức trực 24 trên 24 giờ, dự kiến hai sân bay Vân Đồn, Cát Bi.
Sẽ nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão.
Hai sân bay Nội Bài, Thọ Xuân có thể bị ảnh hưởng bởi hoàn lưu bão, mưa lớn.
Cục Hàng không yêu cầu các cảng, các hãng hàng không, các cơ sở cung cấp dịch vụ.
Có phương án điều chỉnh kế hoạch bay hoặc thay đổi lịch bay cho phù hợp.
Tại một số địa phương có ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 1.
Và đảm bảo tuyệt đối hoạt động bay.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa yêu cầu công an tỉnh chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng.
Thuộc huyện Lâm Hà, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẩn trương điều tra.
Xử lý nghiêm vụ vi phạm theo quy định, cương quyết không để tạo thành tiền lệ xấu trên địa bàn.
Công an tỉnh sẽ khẩn trương xác minh điều tra, sớm hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm. Đi lên, đi lên cho xin cái chân.
Công khai vụ phá rừng nêu trên, không để xảy ra các vụ việc tương tự trong thời gian tới.
Cương quyết không để tạo thành tiền lệ xấu trên địa bàn huyện.
trước đó vào ngày mười bốn tháng bảy cơ quan chức năng đã phát hiện tại tiểu khu hai trăm sáu mươi bốn
Thuộc địa bàn thôn 9 xã Mê Linh có 143 cây thông ba lá nhóm 4 hàng chục năm tuổi vừa bị cưa hạ.
Với tổng diện tích rừng bị tác động là
đến sáng ngày mười năm tháng bảy
Công an huyện Lâm Hà đã xác định hai đối tượng tham gia thực hiện vụ phá rừng.
Gồm Trương Văn Thương, chú tại thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà.
Và Nguyễn Văn Tiến, chú ở xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
Và triệu tập đến cơ quan công an làm việc.
Bước đầu Thương và Tiến thừa nhận đã thực hiện vụ phá rừng nêu trên với mục đích lấy đất sản xuất.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng công an thị xã Tịnh Biên.
Phát hiện bắt giữ một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng 900 triệu đồng.
Vào ngày 16 tháng 7, trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Khi đi đến khu vực tổ 13 khóm Phú Hiệp, phường An Phú.
Tổ công tác đã phát hiện xe ô tô tải do tài xế Lý Thanh Hùng chú ở thành phố Châu Đốc điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 512 can nước giặt xuất xứ Thái Lan.
Bảy bao quần áo các loại và ba bao dép với tổng trị giá khoảng 900 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hùng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Làm việc với cơ quan công an, Hùng khai nhận vận chuyển số hàng hóa từ thành phố Hồ Chí Minh về thị xã Tịnh Biên.
Trong tháng 8 tới đây thì phiên đấu giá xe biển số xe ô tô đầu tiên sẽ diễn ra.
Và rất nhiều người dân đang háo hức tham gia đấu giá biển số mà mình ưa thích.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng vừa công bố hơn 153.000 biển số cho đợt đấu giá đầu tiên.
Thực hiện nghị quyết của Quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô vào ngày hôm nay.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết đã phối hợp với công ty đấu giá hợp danh Việt Nam.
Đơn vị tổ chức đấu giá biển số ô tô triển khai công tác chuẩn bị.
Đơn vị này đã đăng tải công khai danh sách biển số đưa ra đấu giá phiên thứ nhất.
Lên trang thông tin điện tử đấu giá trực tuyến.
Theo đó, tại phiên thứ nhất, Cục Cảnh sát Giao thông đã phê duyệt danh sách 153.102 biển số ô tô.
Của 63 tỉnh thành phố đưa ra đấu giá.
Các biển số ô tô được phân bổ ở chủng loại xe con, xe khách, xe tải và xe tải van.
Trở lại với thông tin thị trường ngày hôm nay, thép trong nước tiếp tục giảm sâu.
Trong khi đó thì về lĩnh vực nông sản, giá thanh long tại các nhà vườn ở phía Nam tiếp đà giảm.
Giá thép hôm nay ghi nhận giảm giá lần thứ 14.
Thép các thương hiệu đều giảm từ 140 đến 310 đồng một kg.
Thép thương hiệu Hòa Phát với thép thanh vằn D10 CB300 giảm 140 đồng, hiện có giá 14.240 đồng một kg.
Thép dòng quận CB 240 ở mức 14.040 đồng một kg.
Thép Việt Đức với thép thanh vằn D10 CP 300 giảm 150 đồng, có giá 14.090 đồng một kg.
Thép cuộn CB 240 ở mức 13.840 đồng một kg.
Thông tin từ nhiều nhà vườn phía Nam, giá thanh long bán xô tại vườn hiện chỉ 4.000 đến 6.000 đồng một kg tùy nơi.
Trường hợp hàng loại 2, loại 3 chỉ có giá 1.000 đến 3.000 đồng một kg.
Thậm chí có nơi phải đổ bỏ vì thương lái không mua.
Hiện nay thanh long loại 1 vẫn có mức giá tốt nhất với khoảng 15 đồng một kg, nhưng loại này chỉ chiếm số ít.
Chủ tịch Hiệp hội Thanh Long Long An cho biết.
Sau thời gian ổn định ở mức cao, giá thanh long quay đầu giảm liên tục trong thời gian qua.
Và hiện chỉ bằng khoảng 1/5 so với giá tốt của gần 2 tháng trước.
Đây là mức giá thấp nhất từ đầu năm đến nay.
Có thể thấy là hiện nay ở các ngành nghề, rất nhiều doanh nghiệp đang gặp không ít khó khăn khi đơn hàng sụt giảm.
Đầu ra gặp khó, chi phí nguyên liệu, nhiên liệu, vật liệu vẫn ở mức cao.
Trong 6 tháng đầu năm nay đã có 100.000 doanh nghiệp phải đóng cửa.
Và trước những khó khăn này, từ đầu năm đến nay.
Đã chỉ đạo các bộ ban ngành địa phương đưa ra nhiều chính sách, giải pháp nhằm hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Hoạt động trong lĩnh vực du lịch, đơn vị này đang tích cực phục hồi và phát triển.
Sau những tác động nặng nề của Covid-19.
Khó khăn lớn nhất và cũng là vấn đề được mong mỏi hỗ trợ nhiều nhất của doanh nghiệp lúc này.
Vẫn là câu chuyện nguồn vốn.
Hiện tại là chúng ta cũng chưa có những chính sách cụ thể nào cho các doanh nghiệp du lịch.
Phần lớn là họ chỉ có thương hiệu và có con người, trong khi đó không có tài sản đảm bảo.
Dẫn đến tới việc là việc tiếp cận các cái nguồn vốn vay hay là những cơ chính sách là đang rất gặp khó khăn.
Hiện nay các cái doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ vừa.
Đang có ba cái khó khăn lớn nhất, dai dẳng nhất.
Một là thiếu vốn.
Hai là khả năng tiếp dụng tín dụng rất khó khăn.
Ba là tiếp cận mặt bằng sản xuất và các thủ tục hành chính.
Thời gian qua, để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách về tài khóa.
Như gia hạn nộp thuế, tiền thuế đất, miễn giảm thuế, phí, lệ phí.
Với tổng quy mô khoảng 200.000 tỷ đồng.
Cùng với đó tập trung thúc đẩy thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Bất động sản theo các nghị định số 08, số 10 và nghị quyết 33 của Chính phủ.
Những biện pháp này đã được đánh giá đem đến những hiệu ứng tích cực.
Cho sự phục hồi của doanh nghiệp và sự phát triển của thị trường.
Có thể giải pháp về tín dụng thì nó khó hơn.
Và các cái giải pháp khác thì tác động đến thị trường.
Hoặc là tác động đến vốn hoặc lao động thì cũng phải lâu dài hơn.
Nhưng có giải pháp về thuế và phí thì người ta thấy rất là rõ.
Và ngoài cái gói giải pháp giảm thuế giá trị gia tăng.
Thì gói giải pháp về phí vừa rồi thì có 36 nhóm phí và lệ phí được giảm từ 10 đến 50%.
Trong đó có 21 nhóm là được giảm luôn là 50%.
Thì chúng tôi nghĩ rằng cái giảm lệ phí đó nó tác động rất là nhiều đến sản xuất.
Và đặc biệt là lệ phí trước bạ ô tô.
Từ đầu năm đến nay chúng ta đã có 4 lần.
Giảm cái lãi suất điều hành và từ đó góp phần làm cho cái lãi suất huy động.
Cũng như lãi suất mà cho vay trong nền kinh tế giảm đi.
Và chúng ta thấy rằng cái tốc độ giảm cái mặt bằng lãi suất.
Đang làm cho cái chi phí huy động vốn của các doanh nghiệp trong nền kinh tế quốc dân nó giảm thấp.
Người dân tăng cường chi tiêu và từ đó thúc đẩy cái hoạt động của cái sử dụng vốn trong nền kinh tế nó nhanh hơn.
Với gói chính sách sau khi triển khai chưa phát huy được hiệu quả như mục tiêu đề ra.
Như gói hỗ trợ lãi suất 2% cho doanh nghiệp với quy mô 40.000 tỷ đồng.
Nhiều chuyên gia kinh tế đã đề xuất chuyển nguồn lực từ gói này sang cho một chương trình khác.
Vẫn mang tính hỗ trợ cho doanh nghiệp. Theo đó có thể ưu tiên các chính sách hỗ trợ về thuế, phí.
Vừa rồi chúng tôi cũng thấy rằng là các thành viên Tổng thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Cũng đề nghị xem rằng là chuyển cái gói giải pháp về tín dụng có thể sang gói giải pháp khác.
Về thuế, về phí vân vân để tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì chúng tôi thấy rằng là những cái ý tưởng đó cũng rất là tốt.
Cũng nhằm một mục tiêu là giúp doanh nghiệp khắc phục khó khăn để có thể là hồi phục và tiếp tục phát triển.
Chúng ta có thể xem xét chuyển sang cái hình thức hỗ trợ khác bằng cái cách là chúng ta giảm miễn cái tiền đóng phí, lệ phí.
Hay là cái thuế thu nhập doanh nghiệp cho doanh nghiệp.
Hoặc là giảm các cái chi phí cho các cái doanh nghiệp khi mà mua bán các cái hàng hóa trong cái quá trình mà chuẩn bị sản xuất kinh doanh, vân vân.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, đã có 100.000 doanh nghiệp đóng cửa.
Song ở chiều ngược lại, cũng có 113.600 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và quay trở lại thị trường.
Lúc này để doanh nghiệp trụ vững sẽ còn cần rất nhiều chính sách hỗ trợ tổng hòa.
Và bất kỳ chính sách nào cũng cần được ban ngành đẩy nhanh tiến độ triển khai.
Giảm thiểu thủ tục hành chính và có những cách thức linh hoạt để hỗ trợ doanh nghiệp. Tiếp sau đây xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam để cập.
Chạy thử xuất phát từ ga Phước Long đến ga Bến.
Xe Suối Tiên. Theo đó, đoàn tàu khởi hành từ ga Phước Long đi qua ga Bình Thái, ga Thủ Đức, ga khu công nghệ cao.
Sau đó, đoàn tàu tiếp tục đi qua ga Đại học Quốc gia đến ga Bến xe Suối Tiên, cũng là ga cuối cùng của tuyến.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh, hiện Metro số 1 đã đạt khoảng 95% khối lượng.
Theo thiết kế, đoạn trên cao có tốc độ tối đa là 110 km trên giờ.
Nhưng quá trình chạy thử, để đảm bảo an toàn, đoàn tàu chỉ chạy tối đa tốc độ dưới.

Nhằm nâng cao số lượng và cải thiện chất lượng nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường đã đưa ra đề án cải thiện tình trạng này theo hướng ưu tiên xã hội hóa.
Và hạn chế sử dụng ngân sách nhà nước.
Theo đó, để nâng cao số lượng và cải thiện chất lượng nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn thành phố.
Sở Tài nguyên và Môi trường đã đưa ra đề án cải thiện tình trạng này.
Cụ thể, sẽ tiếp tục tuyên truyền, vận động và hoàn thiện cơ chế, chính sách để thu hút các nguồn lực trong xã hội.
Cùng tham gia cải tạo, nâng cao chất lượng phục vụ của nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn.
Đồng thời, thành phố sẽ tiếp tục rà soát, kiến nghị bổ sung và kịp thời thay thế các quy định, cơ chế.
Chính sách đã lạc hậu để thúc đẩy, thu hút, hỗ trợ và tạo điều kiện để các nhà đầu tư tham gia xây mới và cải tạo.
Nâng cao chất lượng phục vụ của nhà vệ sinh công cộng.
Theo hướng ưu tiên xã hội hóa, hạn chế sử dụng ngân sách nhà nước.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, nguồn nhân lực thiếu hụt, doanh nghiệp du lịch chủ yếu là vừa và nhỏ.
Nên cạnh tranh kém, hạ tầng du lịch chưa mở rộng.
6 tháng đầu năm 2023, tổng doanh thu ngành du lịch tp hcm ước tính đạt 80,8 tỷ đồng.
Tăng 62,7% so với cùng kỳ năm 2022.
Thành phố đã đón hơn 16,4 triệu lượt khách nội địa, tăng 48% so với cùng kỳ năm 2022.
Lượng khách quốc tế ước tính đạt hơn 1,9 triệu lượt, tăng 306% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, hoạt động du lịch dù đã sôi động trở lại, nhưng vẫn còn không ít doanh nghiệp lữ hành, khách sạn.
Chưa thể phục hồi hoàn toàn.
Nguyên nhân do nguồn nhân lực du lịch vẫn chưa đáp ứng, thiếu hướng dẫn viên đối với các thị trường trọng điểm.
Số lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ trong ngành du lịch chiếm tỷ lệ cao.
Nên khả năng cạnh tranh, thâm nhập thị trường và mở rộng thương hiệu quốc tế còn hạn chế.
Với hình ảnh biểu tượng du lịch Việt Nam trên thân tàu bay đã chính thức cất cánh.
Và bắt đầu hành trình quảng bá du lịch Việt Nam khắp các điểm đến trong nước quốc tế.
Tàu bay A330 mang số hiệu VNA814 khoác lên mình hình ảnh biểu tượng du lịch Việt Nam.
Theo thỏa thuận tài trợ và đồng hành cùng Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam.
Trong các hoạt động xúc tiến, quảng bá du lịch, văn hóa Việt Nam đến với bạn bè trong nước, quốc tế.
Đây là tàu bay.
Tiếp theo của Vietjet thực hiện sứ mệnh quảng bá du lịch Việt Nam.
Trước đó, Vietjet cũng đã có tàu bay A320, A321 được sơn biểu tượng du lịch Việt Nam.
Và biểu tượng du lịch thành phố Hồ Chí Minh trong đội tàu bay.
Đội tàu bay Vietjet với màu sắc đỏ vàng của lá cờ Việt Nam cùng giai điệu Hello Việt Nam.
Mang những biểu tượng quảng bá du lịch.
Các thông điệp ý nghĩa về bảo vệ môi trường, tôi yêu tổ quốc tôi đã trở nên quen thuộc.
Với bạn bè quốc tế và được chào đón ở tại khắp các sân bay từ châu Á tới châu Âu.
Trở thành sứ giả mang Việt Nam đến với thế giới, cũng như giới thiệu với bạn bè thế giới.
Về một Việt Nam thân thiện, hiếu khách.
Liên quan đến vụ việc toàn bộ 11 người trong đoàn khách du lịch nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Vào tối ngày 15 tháng 7, Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Hiện sức khỏe của những người này đã ổn định và xuất viện.
Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết tiếp nhận 11 bệnh nhân, trong đó có hai trẻ em là các bác sĩ.
Nhân viên y tế và người nhà.
Trong đoàn khách của Trung tâm Y tế tp Thủ Đức, tp Hcm đến nghỉ dưỡng.
Và lưu trú tại một resort phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết.
Bệnh nhân đến cấp cứu trong tình trạng nôn ói, tiêu chảy, nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Sở Y tế Bình Thuận đã chỉ đạo phòng an toàn vệ sinh thực phẩm.
Lấy mẫu thực phẩm của các cơ sở cung cấp dịch vụ ăn uống cho đoàn khách này để kiểm tra làm rõ.